Phát biểu tại buổi chúc Tết, đồng chí Lê Tấn Tới vui mừng trước những đổi thay tích cực về đời sống của đồng bào Khmer Nam Bộ nói chung, đồng bào Khmer Bạc Liêu nói riêng.
Năm qua, đứng trước những khó khăn do dịch bệnh COVID-19, đồng bào Khmer Bạc Liêu đã thể hiện tinh thần đoàn kết dân tộc.
Chung tay cùng chính quyền địa phương chiến thắng đại dịch, từng bước thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Trật tự an toàn xã hội tiếp tục được giữ vững, quốc phòng an ninh được củng cố.
Trong không khí đón năm mới cùng bà con đồng bào Khmer Bạc Liêu, đồng chí Lê Tấn Tới rất vui mừng khi chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã được triển khai thực hiện.
Chắc chắn sẽ nâng tầm phát triển đời sống của đồng bào Khmer Nam Bộ, trong đó có đồng bào Khmer Bạc Liêu sẽ ngày càng khởi sắc hơn.
Trước thềm Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây 2022, đồng chí chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cũng ân cần thăm hỏi.
Tặng quà các vị trong hội đoàn kết sư sãi yêu nước và các vị chức sắc, chư tăng, Phật tử, người có uy tín trong đồng bào dân tộc Khmer tỉnh Bạc Liêu.
Đón Tết cổ truyền vui tươi, an toàn và hạnh phúc. Đồng thời kêu gọi đồng bào Khmer tỉnh Bạc Liêu tiếp tục thực hiện tốt chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước, phát huy truyền thống tốt đẹp, tinh thần đoàn kết tự lực tự cường, ý chí vươn lên cùng các cấp các ngành và các dân tộc anh em.
Quyết tâm vượt qua khó khăn thách thức nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác do Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội làm trưởng đoàn đã đến thăm chúc Tết Hội đoàn kết sư xã yêu nước tỉnh Sóc Trăng.
Nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây của đồng bào Khmer năm 2022.
Tiếp đoàn có Hòa thượng Tăng Nô, trưởng ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh, Phó hội trưởng thường trực Hội đoàn kết sư sãi yêu nước tỉnh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Quốc hội, đặc biệt là Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới ghi nhận và trân trọng cảm ơn những đóng góp của Hội đoàn kết sư sãi yêu nước tỉnh Sóc Trăng.
Trong tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội, văn hóa truyền thống của đồng bào Khmer được giữ vững và phát huy.
Trước tình hình an ninh thế giới và dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp, nhiều thách thức.
Đồng chí Thiếu tướng mong muốn Hội đoàn kết sư sãi tiếp tục là cầu nối quan trọng giữa Đảng, hệ thống chính trị.
Nhân dân với bà con Phật tử đồng bào dân tộc Khmer để cùng nhau nâng cao ý thức cảnh giác trong mọi trường hợp.
Cảnh giác với cả dịch bệnh và các thế lực thù địch, nhất là trên không gian mạng, góp phần xây dựng tỉnh Sóc Trăng ngày càng giàu đẹp.
Trong không khí hân hoan mừng đón Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây, Thiếu tướng Lê Tấn Tới đã trao tặng quà.
Cùng lời chúc mạnh khỏe, vui vẻ, hạnh phúc đến các vị hòa thượng, thượng tọa cùng đồng bào dân tộc Khmer.
Thưa quý vị, dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3, câu ca dao như một lời nhắc nhở mỗi người dân Việt Nam.
Dù đi đâu về đâu cũng phải nhớ về cội nguồn dân tộc.
Các vua Hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ tôn vinh công lao dựng nước của các vua hùng, của các bậc tiền nhân.
Mà trên hết là lời nhắc nhở ý thức trách nhiệm giữ nước của các thế hệ sau, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Học tập và làm theo lời Bác, trải qua 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng công an nhân dân đã không ngừng lớn mạnh.
Thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Và bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Dựng nước phải đi đôi với giữ nước.
Trong đó, theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, giữ nước đó là quyết.
Tâm chiến đấu, hy sinh để bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ, độc lập, thống nhất và chủ quyền của đất nước.
Giữ nước còn là toàn tâm toàn ý phục vụ nhân dân, bởi nhân dân là gốc của đất nước.
Tinh thần và giá trị lịch sử đó là sợi chỉ đỏ xuyên suốt trong chặng đường 77 năm qua của lực lượng công an.
Bởi công an Việt Nam là công an nhân dân, dựa vào nhân dân để công tác, chiến đấu và vì nhân dân phục vụ.
Những cái năm đã qua thì cũng có thể thấy rằng là công an nhân dân không thể hoàn thành được nhiệm vụ như đã lập nên những chiến công thành tích ấy nếu tách rời khỏi nhân dân.
Thế vì vậy cho nên ở đây đấy thì chúng ta phải hiểu một điều rằng công an Việt Nam này đấy, bản chất là công an nhân dân.
Bản chất này nó thể hiện trên cả hai mặt.
Một mặt đấy là được thành lập ra.
Không có một cái.
Mưu cầu nào khác, mục đích nào khác là phục vụ nhân dân, là của nhân dân, là con em nhân dân ấy.
Nhưng cái ý nghĩa thứ hai đấy, mình sinh ra, mình được thành lập vì nhân dân, phục vụ nhân dân.
Thì đấy là cái nghĩ rằng là cái sứ mệnh của mình, cái trách nhiệm của mình.
Nhưng quên mất rằng không có nhân dân thì không có mình.
Cái sự tồn vong của mình là gắn với hai chữ nhân dân.
Trong bối cảnh thế giới và trong nước có nhiều diễn biến phức tạp.
Các thế lực thù địch vẫn luôn âm mưu chống phá.
Đảng, chống phá nhà nước.
Lời căn dặn phải cùng nhau giữ lấy nước của Bác càng có ý nghĩa thực tiễn.
Trong đó, lực lượng công an nhân dân quyết tâm giữ vững an ninh trật tự.
Để bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Việt Nam trở thành điểm đến an toàn, trở thành tâm điểm của thế giới.
Khi nhiều sự kiện lớn được tổ chức tại Việt Nam.
Là hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai.
Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc, Hội nghị cấp cao ASEAN.
Và nhiều hoạt động quốc tế quan trọng khác.
Đều được đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối.
Trong suốt cả một cái thời gian vừa qua, Việt Nam chúng ta là luôn luôn tổ chức rất nhiều các cái cuộc hội thảo cũng như là các cái tổ chức sự kiện. Đấy, mà trong đó chúng ta lấy cái nhiệm vụ số 1 là đảm bảo an ninh an toàn, và chúng ta đã thực hiện được những điều đó và rất có uy tín với quốc tế. Đấy, bởi vậy tôi cho rằng là nó sẽ làm quảng bá cái hình ảnh của Việt Nam ra trường thế giới. Đó là gì? Đây là một nước an ninh nhất, an toàn nhất.
Và là một nước yêu chuộng hòa bình nhất. Và thì.
Và đang tiến hành các cái công cuộc cải cách mở cửa rất là hiệu quả.
Bảo vệ sự bình yên của nhân dân tại bất cứ nơi đâu.
Luôn có hình ảnh của lực lượng công an.
Đấu tranh không khoan nhượng, chấn áp mạnh với các loại tội phạm.
Trật tự, kỷ cương, an ninh xã hội, an ninh con người.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao.
Đặc biệt trong suốt hơn 2 năm phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an, một trong những lực lượng tuyến đầu.
Đã nỗ lực có mặt tại những điểm nóng, khu vực cách ly, phong tỏa.
Hình ảnh đó đã trở thành điểm tựa để người dân an tâm hơn.
Nói chung đó là đầy đủ.
Mà cả phường mình mà bên công an cũng vậy, cũng xuống đây mà hỗ trợ.
Trước hết là đối với.
Với cái cuộc sống, đối với sự an toàn của người dân.
Sau đấy là thực hiện cái trách nhiệm của Đảng, của Chính phủ giao.
Đi đâu thì chúng tôi cũng thấy hình ảnh các cán bộ chiến sĩ công an.
Thực hiện các cái nhiệm vụ góp phần để chúng ta khoanh vùng, chúng ta truy vết.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đã xác định.
Xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đây là một chủ trương lớn của Đảng.
Tạo tiền đề, điều kiện cơ bản.
Quan trọng để bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Điều này cũng đang đặt ra cả cơ hội và thách thức cho công tác xây dựng công an nhân dân.
Đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chúng tôi thì có một cái điều mong muốn là nhân dân sẽ được sống trong hòa bình.
Trong ổn định, trong hạnh phúc và để làm cái tiền đề để cho cả nước chúng ta sẽ ổn định và phát triển.
Lực lượng công an sẽ làm hết sức mình để phục vụ cho cái mục tiêu đó, phục vụ.